Tại nhà Quốc hội, Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ đã có buổi tiếp bà Sara Valdez Bolano.
Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Mexico.
Tại buổi tiếp, Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ bày tỏ niềm vui mừng được đón tiếp bà Sara Valdez Bolano.
Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Mexico và mong rằng trong chuyến thăm sắp tới Mexico.
Dự kiến từ ngày 29 tháng 11 đến ngày 3 tháng 12 năm 2016 của lãnh đạo Quốc hội Việt Nam.
Do Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ dẫn đầu, bà Sara Valdes Bolano sẽ là cầu nối để chuyến thăm thành công tốt đẹp.
Bà Sara Valdez Bolano cảm ơn Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ đã dành thời gian tiếp đoàn.
Bà cũng chia sẻ, Mexico luôn ủng hộ Việt Nam trên tất cả các lĩnh vực.
Chủ tịch Thượng viện Mexico, các thượng nghị sĩ là thành viên của Ủy ban châu Á Thái Bình Dương ở Mexico.
Sẽ rất vinh dự và nồng nhiệt chào đón chuyến thăm cấp cao của Quốc hội Việt Nam trong thời gian tới.
Cả hai bên đều cho rằng chuyến thăm cấp cao lần này của Quốc hội Việt Nam.
Sẽ góp phần thúc đẩy quan hệ giữa Quốc hội hai nước ngày càng đi vào chiều sâu.
Trên tất cả các lĩnh vực kinh tế, văn hóa, quốc phòng, an ninh.